Tổng số ca tiếp nhận tại các bệnh viện là 37 học sinh, sau khi thăm khám đã cho về theo dõi ngoại trú 7 học sinh.
Hai em được xuất viện sau khi được điều trị sức khỏe ổn định.
Hiện còn 28 em được tiếp tục theo dõi điều trị tại các cơ sở y tế và tất cả học sinh này đều có sức khỏe ổn định.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế có công văn khẩn gửi Sở Y tế tỉnh Tiền Giang, Bệnh viện Pasteur Tp hcm.
Đề nghị các đơn vị tăng cường công tác phòng chống cúm gia cầm lây sang người.
Sau khi ghi nhận ca mắc cúm Ah9 đầu tiên tại Việt Nam.
Bệnh cúm gia cầm trên người hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu cũng như chưa có vaccine phòng bệnh.
Để chủ động phòng chống bệnh cúm lây từ gia cầm sang người, người dân cần thực hiện tốt các biện pháp sau.
Không ăn da cầm, các sản phẩm da cầm ốm chết và không rõ nguồn gốc, đảm bảo ăn chín uống sôi, rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn.
Không giết mổ, vận chuyển, mua bán da cầm và sản phẩm da cầm không rõ nguồn gốc.
Hạn chế tiếp xúc giết mổ, ăn các loại động vật hoang dã, đặc biệt là chim.
Phát hiện gia cầm ốm, chết tuyệt đối không được giết mổ, sử dụng mà phải thông báo ngay cho chính quyền địa phương và đơn vị thú y trên địa bàn.
Người chăn nuôi buôn bán vận chuyển gia cầm, giết mổ gia cầm tuyệt đối tuân thủ các biện pháp dự phòng dịch bệnh thường quy.
Khuyến khích đeo khẩu trang khi đi vào chợ gia cầm sống hoặc khu vực buôn bán gia cầm sống.
Rửa tay bằng xà phòng sau khi tiếp xúc với da cầm hoặc sau khi đi vào chợ.
Khi có biểu hiện giống như là cúm, sốt, ho, đau ngực, khó thở thì phải đến ngay cơ sở y tế để được tư vấn, khám và điều trị kịp thời.
Sau hơn 3 tháng theo dõi và giám sát, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra đột xuất một số cơ sở kinh doanh gạo nằm trên địa bàn quận Hoàng Mai và Hoài Đức.
Phát hiện các cơ sở này đã làm giả nhãn hiệu gạo ST25 Ông Cua.
Nhãn hiệu đã được bảo hộ tại Việt Nam.
Cụ thể, đội quản lý thị trường số 1 quyết định kiểm tra đột xuất với hệ thống phân phối Minh Thu Gạo Sạch có địa chỉ 281 Tân Mai, quận Hoàng Mai.
Cơ sở kinh doanh gạo Đình Phong, đường Mới Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai và cơ sở kinh doanh gạo Tuấn Lý, số 288 đường 422 xã Đức Giang, huyện Hoài Đức.
Qua kiểm tra phát hiện các cơ sở này đã có hành vi đóng gói kinh doanh gạo có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu, giả mạo bao bì của doanh nghiệp tư nhân Hồ Quang Trí, địa chỉ huyện Trần Đề, tỉnh.
Sóc Trăng. Đáng chú ý, lực lượng chức năng phát hiện có cơ sở kinh doanh đã sử dụng sàn thương mại điện tử Shopee để tiêu thụ hàng giả.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ 138 bao gạo thành phẩm, hàng nghìn vỏ bao bì có dấu hiệu giả mạo, trên 2.600 tem chống hàng giả.
Kg gạo dùng để đóng gói gạo giả mạo thương hiệu cùng các máy móc công cụ phục vụ cho việc đóng gói hàng hóa.
Bộ Tài chính đã ban hành quyết định số 470 về kế hoạch kiểm tra hoạt động kinh doanh xổ số, trò chơi điện tử.
Có thưởng dành cho người nước ngoài và casino năm 2024.
Theo đó, Bộ Tài chính đã kiểm tra 10 công ty kinh doanh xổ số, 11 doanh nghiệp kinh doanh trò chơi có thưởng cho người nước ngoài và 6 công ty kinh doanh casino.
Bên cạnh công tác kiểm tra của liên bộ, hàng năm Ủy ban nhân dân cấp tỉnh cũng thường xuyên kiểm tra định kỳ và đột xuất tại doanh nghiệp trên địa bàn.
Trong đó có một số địa điểm đã lợi dụng để đánh bạc, cơ quan công an địa phương đã kiểm tra và xử lý hình sự theo quy định.
Bộ Tài chính phối hợp với Bộ Công an và các cơ quan liên quan cùng địa phương tăng cường quản lý, giám sát, kiểm tra hoạt động kinh doanh trò chơi điện tử có thưởng dành cho người nước ngoài, đảm bảo an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Hiện chỉ còn khoảng hơn một tháng nữa là sẽ đến kỳ nghỉ hè của các em học sinh.
Nắm bắt được tâm lý này, nhiều phụ huynh sẽ tìm hiểu thông tin về các trại hè hướng nghiệp.
Nhiều đối tượng lừa đảo đã.
Giả mạo trang thông tin về hoạt động trại hè để lừa tiền.
Gần đây trên mạng xã hội đã xuất hiện nhiều tài khoản mạng xã hội quảng cáo chương trình trại hè dưới hình thức học kỳ công an có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản của những người đăng ký tham gia.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Với mong muốn con mình được trải nghiệm, rèn luyện kỹ năng sống, nên trong dịp hè này, chị Dung có tìm hiểu trại hè kỹ năng học kỳ Công an Nhân dân.
Tuy nhiên có rất nhiều website, trang mạng xã hội quảng cáo thông tin, mời chào tham gia khóa học, khiến chị như rơi vào ma trận, không biết đâu là trang chính thống, đâu là giả.
Mình cũng thử hỏi một số cái trang thì các bạn ấy được tư vấn rất là nhiệt tình. Thế nhưng mà mình thấy nó cứ thông tin nó không được cụ thể.
Khi mà mình hỏi lại các bạn ấy một số việc mà mình nghi vấn.
Thì thường là không nhận được câu trả lời.
Và yêu cầu mình tải một cái app mình chưa sử dụng bao giờ, cái Telegram thì phải.
Đến lúc này mình cũng cảm thấy là có một cái gì đấy nó không đúng lắm.
Đầu tháng 4, công an nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước đã đưa ra cảnh báo về các trang Facebook mang tên Chạy hè kỹ năng, học kỳ công an nhân dân.
Tổ chức trại hè miễn phí cho trẻ là lừa đảo.
Bộ phận tuyển sinh của chương trình trại hè học.
Làm chiến sĩ công an do báo Thiếu niên Tiền Phong và Nhi đồng phối hợp với Học viện Cảnh sát Nhân dân tổ chức.
Cũng liên tục nhận được cuộc gọi để xác minh thông tin khóa học từ nhiều phụ huynh.
Ngay sau khi phát hiện vấn đề này, đơn vị tổ chức đã gửi cảnh báo đến nhà trường và phụ huynh.
Tuy nhiên, đã có những nạn nhân bị lừa đảo hàng chục triệu đồng.
Năm nay thật sự là cũng có rất nhiều các fanpage giả mạo chương trình này để lừa đảo các phụ huynh.
Ban tổ chức đã nhận được không dưới 10 cái thông tin của các trang fanpage giả mạo chương trình.
Và trang fanpage giả mạo của nó cũng rất đa dạng, rất nhiều hình thức.
Tôi xin khẳng định báo Thiếu niên Tiền Phong và Nhi Đồng chỉ ký một chương trình phối hợp duy nhất với Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Chiêu trò của các đối tượng này là sao chép toàn bộ nội dung, hình ảnh của các cuộc thi uy tín về fanpage giả.
Hòng lấy sự tin tưởng của phụ huynh và học sinh.
Để thu hút phụ huynh, giáo viên đăng ký cho học sinh tham gia, các trang này thường xuyên chạy quảng cáo để tăng tương tác.
Khi nạn nhân cắn câu.
Các đối tượng lừa đảo sẽ đưa vào group chat hoặc nhắn tin, trò chuyện trên app nhằm che giấu hành tung.
Tiếp đến, chúng yêu cầu phụ huynh muốn đăng ký cho con tham gia thì phải thực hiện các thử thách.
Nhiệm vụ với số tiền tăng dần để hỗ trợ cuộc thi.
Nếu phụ huynh chuyển tiền thì các đối tượng sẽ chiếm đoạt và chặn liên lạc.
Các đối tượng đánh vào cái tâm lý là của phụ huynh, đó là rất là cần một cái đơn vị có thể là quản lý.
Giáo dục con em mình trong cái dịp hè.
Thứ nữa đó là các đối tượng sẽ dẫn dụ người dùng sẽ chuyển sang một cái kênh để mà trao đổi liên lạc khác.
Chẳng hạn như là cái kênh Telegram để mà hướng dẫn phụ huynh đăng ký.
Rồi thì có thể là chuyển cho các đối tượng trước một khoản tiền.
Và đặc biệt thì chúng tôi đánh giá là có một cái thủ đoạn tương đối mới, đó là.
Các đối tượng có thể là gửi cho phụ huynh những cái đường link giả mạo.
Thì những cái đường link này nó có thể là dưới dạng cái file APK ở trên.
Hoặc là một cái đường link nào đó mà có cái mã độc.
Cơ quan chức năng khuyến cáo để không bị lừa đảo.
Các phụ huynh nên tìm hiểu, đăng ký chương trình chạy hè.
Học làm chiến sĩ công an qua trang web và fanpage chính thức của ban tổ chức.
Mọi hình thức yêu cầu chuyển khoản vào tài khoản cá nhân.
Hoặc thực hiện nhiệm vụ mới được tham gia chương trình chạy hè đều là lừa đảo.
Nắng nóng kéo dài trong những ngày gần đây.
Đã gây ra tình trạng độ mặn và nhiệt độ tăng cao trong các vuông nuôi tôm cua của người dân.
Trên địa bàn huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Hậu quả của hiện tượng này là tôm cua chết rải rác gây thiệt hại nặng nề cho người dân.
Thông tin từ cơ quan chức năng, có khoảng 80 ha nuôi tôm cua đã bị thiệt hại do nắng nóng kéo dài.
Ngoài ra các bệnh như đốm trắng, hoại tử gan tụy cấp.
Cũng xuất hiện trên tôm nuôi của người dân, ảnh hưởng đến khoảng 60 hectare diện tích.
Để giải quyết tình trạng này, huyện đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm và hỗ trợ hơn 7 tấn chlorine.
Để người dân có thể kịp thời dập dịch bệnh và chuẩn bị thả nuôi mới.
Ngoài ra, ngành nông nghiệp cũng đưa ra khuyến cáo cho người dân.
Về việc chủ động lấy nước sạch ra cố bờ ao và giữ mực nước nhằm hạn chế sức nóng do gai gắt.
Và đây là những biện pháp cần thiết để giảm thiểu tác động của nắng nóng.
Đối với sản xuất tôm cua, bảo vệ nguồn lợi của người dân.
Năm học 2024-2025, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam thực hiện điều chỉnh giảm giá bán sách giáo khoa tái bản.
Đồng thời xây dựng giá bán sách giáo khoa các lớp xuất bản năm đầu tiên.
Theo cơ cầu giá đã giảm của sách giáo khoa tái bản.
cụ thể đối với sách giáo khoa tái bản gồm các lớp một hai ba bốn sáu bảy tám mười mười một
giá biểu mới của các cuốn sách giáo khoa tái bản áp dụng từ năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Được điều chỉnh giảm so với các năm trước.
Trong đó thì giá bìa của bộ sách giáo khoa Kết nối tri thức với cuộc sống giảm 9,6%.
Giá bìa bộ sách giáo khoa Chân Trời Sáng Tạo giảm 11,2.
Đối với sách giáo khoa các lớp 5, 9 và 12, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã xây dựng giá.
Theo cơ cấu giá đã giảm của sách giáo khoa tái bản.
Giá sách giáo khoa các lớp đã được Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam hoàn thành thủ tục kê khai.
Với Cục Quản lý giá Bộ Tài chính theo quy định.
Chuyển mình nâng cao chất lượng dịch vụ và tạo ra những sản phẩm.
Mới bắt tay với các đơn vị lữ hành, đó là những bước đi hiện nay của ngành đường sắt.
Trong nỗ lực thu hút khách, đặc biệt là khách du lịch, phản ánh của nhóm phóng viên.
Đây là đoàn tàu du lịch kết nối di sản miền Trung nối Huế Đà Nẵng vừa được Tổng công ty.
Đường sắt Việt Nam khai trương vào ngày 26 tháng 3 vừa qua.
Những hành khách, đặc biệt là du khách quốc tế không khỏi bất ngờ, thích thú.
Với những hoạt động văn hóa được tổ chức ngay trên chuyến tàu.
Tôi thật sự cảm thấy rất hào hứng.
Ở đây âm nhạc được biểu diễn trực tiếp và ở phía sau còn có các món ăn truyền thống.
Để chúng tôi có thể thưởng thức ngay trên tàu.
Đại diện phía đường sắt cho biết trong nỗ lực làm mới mình để thu hút hành khách.
Đặc biệt là khách du lịch sẽ có thêm các sản phẩm, những chặng đường mới được đưa vào khai thác.
Chúng tôi đang hướng tới những cái sản phẩm đó là các đoàn tàu charter.
Các tàu chặng ngắn như là Huế Đà Nẵng.
Trên các cái toa xe thì chúng tôi sẽ cải tạo.
Để làm sao mà phục vụ hành khách tốt nhất.
Ngoài ra thì trong các đoàn tàu chúng tôi bố trí các toa xe cộng đồng.
Để có thể là sinh hoạt chung, rồi bố trí ẩm thực và những cái văn hóa văn nghệ trên tàu.
Để đáp ứng nhu cầu, đặc biệt là đối với khách nước ngoài.
Hiện các đơn vị đường sắt cũng đã có những chương trình ký kết hợp tác.
Với các công ty lữ hành du lịch nhằm khai thác tốt nhất nguồn khách.
Cũng như chung tay để tạo những chương trình ưu đãi tăng.
Dẫn cho loại hình vận chuyển này.
Ở Đà Nẵng này có khoảng trên 40 doanh nghiệp về làm du lịch.
Thì cũng đã có ký kết cái chương trình với chúng tôi.
Trong cái chương trình đó thì chúng tôi cũng có các cái chính sách ưu đãi.
Về giá vé trong năm.
Với mức giá vé là giảm khoảng từ 10 đến 40%.
Cho các tập thể từ 10 người cho đến 100 người.
Đối với các tập thể mà có lượng khách trên 100 người.
Thì chúng tôi sẽ có các thỏa thuận riêng.
Kết nối xuyên suốt từ Bắc vào Nam.
Đi qua những cung đường tuyệt đẹp.
Ngành đường sắt vốn có thế mạnh và sự độc đáo riêng biệt.
Đối diện với sự phát triển cạnh tranh của các loại hình vận tải hiện nay.
Vừa là thách thức nhưng cũng chính là cơ hội.
Để ngành đường sắt có những bước chuyển mình.
Biến nó thành cơ hội để tạo ra những cái sản phẩm mới, trải nghiệm mới.
Thí dụ như sản phẩm trải nghiệm trên đường sắt.
Du lịch đường sắt, những cái cung đường có rất nhiều những cái tài nguyên du lịch đặc sắc.
Có thể là một cái sản phẩm du lịch.
Thì người ta không chỉ là di chuyển mà người ta trải nghiệm luôn trên cái tuyến hành trình.
Những sản phẩm mới với sự đón nhận của hành khách là tín hiệu tích cực.
Để thúc đẩy ngành đường sắt trong nỗ lực đổi mới.
Nâng cao chất lượng dịch vụ, khai thác hết những tiềm năng và phát triển bền vững.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những nội dung đáng chú ý sẽ có trong Kinh tế phương Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, đại diện hãng hàng không Vietnam Airlines cho biết hãng sẽ tăng tải.
Mặc dù đang gặp khó khăn về lực lượng máy bay trong dịp lễ 30 tháng 4 tới đây.
Cụ thể, hãng sẽ cung ứng gần 560.000 ghế, tương ứng hơn 2.800 chuyến bay trên toàn mạng nội địa và quốc tế.
Trong giai đoạn từ ngày 26 tháng 4 đến 2 tháng 5.
Các chuyến bay tăng cường tập trung trên các đường bay du lịch như giữa thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Huế, Quy Nhơn, Nha Trang, Đà Lạt, Phú Quốc, Côn Đảo.
Trên mạng đường bay quốc tế Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Thái Lan, Lào, Campuchia.
Là những điểm đến có nhiều chuyến bay nhất của hãng.
Đại diện Vietnam Airlines cho biết thêm, hiện tại, nhiều chuyến bay hành trình đi Huế, Quảng Bình.
Nha Trang, Phú Quốc hoặc từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Nẵng, Phú Quốc vào dịp cao điểm.
Đã đầy chỗ từ 50% đến 70%.
Dự kiến thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai thí điểm vận hành 14 tuyến xe đưa rước.
Từ các điểm vui chơi, mua sắm, bến xe trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Về sân bay Tân Sơn Nhất của thành phố.
Theo kế hoạch, công ty liên danh vận chuyển quốc tế Hải Vân chi nhánh tp Hcm.
Sẽ là đơn vị vận hành các tuyến đưa đón hành khách từ các điểm dịch vụ vui chơi, mua sắm.
Về sân bay Tân Sơn Nhất.
Dự kiến có 14 tuyến xe với 30 điểm dừng ở nội đô thành phố sẽ được vận hành vào dịp 30 tháng 4. Theo chủ đầu tư, công ty Hải Vân sẽ hoàn thiện hồ sơ công bố.
Các điểm dừng đón trả khách để gửi Sở Giao thông Vận tải thành phố thẩm định.
Theo đề án, công ty Hải Vân sẽ đưa 14 tuyến xe kết nối từ sân bay Tân Sơn Nhất.
Đến các quận như quận 1, quận 3, quận 4, quận 10, quận Tân Bình, Phú Nhuận, thành phố Thủ Đức.
Quận 7, quận 12, quận 8, huyện Hóc Môn, Bình Thạnh.
Phương tiện sẽ phục vụ 24 trên 24.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã thông báo về kết quả tiếp nhận đề án thí điểm.
Cung ứng dịch vụ vận chuyển hành khách từ sân bay Tân Sơn Nhất về các vùng đô thị ở tp hcm.
Trong quá trình hoạt động, nếu hành trình, điểm dừng đón trả khách không đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Và điều kiện hạ tầng giao thông sẽ phải đề xuất điều chỉnh cho phù hợp với tình hình giao thông thực tế.
Theo chủ đầu tư, vị trí bố trí các điểm dừng đón trả khách sẽ sử dụng các trạm dừng xe buýt dọc tuyến đã có sẵn.
Nhiều điểm cuối tuyến là các khu đô thị, khu dân cư, điểm tham quan du lịch, trung tâm mua sắm, chung cư dễ dàng cho người dân tiếp cận.
3 tháng đầu năm, kim ngạch xuất khẩu rau quả ước đạt gần 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Đây là tin vui để nông dân doanh nghiệp tiếp tục sản xuất để nâng cao chất lượng, tăng tính cạnh tranh cho nông sản Việt.
Dự kiến năm nay xuất khẩu rau quả mang về giá trị khoảng.

Nâng cao năng lực cạnh tranh đang là vấn đề được quan tâm để đạt mục tiêu xuất khẩu năm nay.
Quyết định theo đuổi cây sầu riêng nên anh Trung ở Tiền Giang chuyển hết đất hiện có sang trồng sầu riêng.
Trồng cây hướng VietGAP nên được cấp mã vùng trồng.
Năm nay, sầu riêng được mùa, được giá nên anh Trung thắng lớn.
Hiện sầu riêng đem lại lợi nhuận cao nhất và là mặt hàng để kim ngạch của mặt hàng rau quả tăng cao.
Năm 2023, xuất khẩu rau quả đạt 5,6 tỷ đô la Mỹ, thì ngành sầu riêng chiếm 2,3 tỷ đô la Mỹ. Năm nay, sầu riêng dự kiến thu về trên 3 tỷ đô la Mỹ. Đất đang cây đang sầu riêng đang có trái thì với có công rưỡi.

Tỷ thì có thể là tổng cộng lại thì kim ngạch của chúng ta có thể đạt con số là 6 tỷ rưỡi.
Tỷ là chắc, nhưng mà 6 tỷ rưỡi, có thể 6 tỷ rưỡi hoặc hơn.
Xuất khẩu rau quả quý 1 năm 2024 kim ngạch ước đạt gần 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Sầu riêng, thanh long, nhãn tiếp tục là các mặt hàng đóng góp lớn.
Đây là lần đầu tiên xuất khẩu rau quả của Việt Nam đạt và vượt con số 1 tỷ đô la Mỹ ngay trong quý đầu tiên của năm.
Với mối liên kết này, nhà nông không còn phải tự.
Bơi một mình mà có sự đồng hành của những nhà còn lại.
Từ quy hoạch vùng sản xuất, xác định cây trồng phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng.
Đến hướng dẫn kỹ thuật, hỗ trợ vay vốn.
Thành lập các tổ hợp tác, hợp tác xã để những cái tổ hợp tác đại diện này sẽ đứng ra.
Là liên kết với các doanh nghiệp để có những cái đầu mối trong đầu mối về tất cả các mọi cái lĩnh vực.
Giữa tổ hợp tác đại diện cho người dân, giữa các doanh nghiệp, giữa chính quyền địa phương.
Để tạo cái sự liên kết. Thì những yêu cầu càng ngày càng cao lên. Thì cách nào để chúng ta có thể thực hiện được điều này? Chúng tôi hay nói hoài, như là bà con nông dân cứ nghĩ rằng.
Tại sao lại bắt người ta vào hợp tác xã, tại sao lại buộc người ta phải vào những cái tổ chức này?
Tổ chức kia vân vân, tại sao vậy?
Thì cuối cùng ta nói rằng là tại vì là vào đó đó thì chúng ta mới có thể thực hiện được.
Những cái yêu cầu này một cách đồng bộ.
Ngành hàng rau quả của Việt Nam đang dần khẳng định vị thế trên thị trường.
Khi kim ngạch xuất khẩu liên tục gia tăng.
Hiệp hội Rau quả Việt Nam kỳ vọng.
Cả năm 2024 có thể đạt 6,5 đến 7 tỷ đô la Mỹ.
Trong bối cảnh cạnh tranh gay gắt hiện nay, vị trí cao về sản lượng đã không còn nhiều ý nghĩa.
Mà thị trường đang cần những sản phẩm có giá trị về chất lượng.
Điều này đang đặt ra vai trò liên kết giữa các bên liên quan.
Đây sẽ là yếu tố quyết định hướng đi để tăng giá trị và thương hiệu cho rau quả Việt Nam.
Thưa quý vị, giá vàng nhẫn lại tụt mốc 72 triệu đồng một lượng.
Trong khi giá vàng SJC cũng rớt xuống dưới 81 triệu đồng một lượng, giá vàng SJC đã giảm khoảng 1 triệu đồng một lượng.
Mở cửa ngày 5 tháng 4, giá vàng trong nước đồng loạt giảm mạnh.
Cả giá vàng nhẫn trơn 24K và giá vàng SJC đều giảm trên dưới 500.000 đồng một lượng.
Cụ thể tại vàng bạc đá quý Sài Gòn, giá vàng SJC đang được niêm yết ở mức 78,9 đến 80,9 triệu đồng mỗi lượng.
Giảm 500 đồng một lượng.
Giá vàng nhẫn trơn cũng giảm 450.000 đồng một lượng, xuống còn từ 70,45 đến 71,7 triệu đồng một lượng.
Tại tập đoàn Doji, giá vàng nhẫn giảm tới 750.000 đồng một lượng so với hôm qua, xuống 70,35 đến 71,65 triệu đồng một lượng.
Giá vàng trong nước giảm mạnh sau khi giá vàng thế giới điều chỉnh giảm hơn 30 đô la Mỹ một ounce so với đỉnh lịch sử.
Hiện giá vàng giao ngay trên thị trường quốc tế ở mức 2.272 usd một ounce.
Quy đổi theo tỷ giá Việt Nam đô la Mỹ ngân hàng.
Giá vàng thế giới hiện tương đương với 69 triệu đồng một lượng.
Trong khi quy đổi theo tỷ giá Việt Nam đồng đô la Mỹ tự do, giá vàng thế giới tương đương với 7 triệu đồng một lượng.
Sở Du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa công bố chuỗi sự kiện mang tên Ngày hội phố biển The Maris.
Tại tổ hợp nghỉ dưỡng thương mại giải trí biển The Maris Vũng Tàu để chào đón khoảng 10.000 người.
Cùng nhiều hoạt động kích cầu du lịch tại nhiều địa phương trong tỉnh nhằm thu hút du khách trong dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 sắp tới.
Bà Trần Thị Thu Hiền, Phó Giám đốc Sở Du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Mục đích của chuỗi sự kiện nhằm tăng cường sản phẩm dịch vụ du lịch phục vụ du khách trong kỳ nghỉ lễ lớn sắp tới.
Đây là lần đầu tiên Ủy ban Nhân dân tỉnh giao cho Sở Du lịch chung tay với công ty TDG.
Chủ đầu tư dự án The Maris Vũng Tàu, tổ chức sự kiện quy mô lớn tại vị trí có bãi biển dài đẹp nhất thành phố Vũng Tàu.
Và đầy đủ không gian để phục vụ người dân và du khách.
Cụ thể, ngày hội phố biển The Maris gồm các hoạt động trải nghiệm trong không gian văn hóa ẩm thực du lịch mới của Bà Rịa Vũng Tàu.
Là một trong những sự kiện của hành trình xây dựng, phát triển các sản phẩm du lịch chất lượng, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của du khách.
Trong hai ngày 27 và 28 tháng 4, 30 hoạt động sẽ diễn ra nhằm phục vụ du khách và người dân thuộc nhiều lứa tuổi, nhiều nhóm.
Tiêu biểu là các gian hàng thủ công mỹ nghệ đặc sắc của tỉnh, triển lãm hình ảnh Vũng Tàu xưa và nay.
Chương trình biểu diễn múa lân sư rồng, không gian cắm trại và phim ảnh ngoài trời.
Chương trình cũng sẽ có hơn 25 gian hàng ẩm thực với gần 50 món đại diện cho ẩm thực Việt Nam và quốc tế.
Ban tổ chức kỳ vọng các tiểu cảnh làng nghề truyền thống, các gian hàng lưu niệm và thủ công mỹ nghệ sẽ tạo không gian trải nghiệm ấn tượng cho du khách.
Bên cạnh đó sẽ là lễ hội diều với nhiều cánh diều khổng lồ, biểu diễn và tổ chức cho du khách trải nghiệm các hoạt động thể thao biểu diễn và trò chơi vận động cho trẻ em.
Đặc biệt là hai đêm âm nhạc 27 và 28 tháng 4 với sự tham gia của các ca sĩ như Ngọc Sơn, Nguyễn Hưng, Lam Trường Phương Thanh, Sĩ Luân Liên Thảo, cùng một số ca sĩ, diễn viên ban nhạc và vũ đoàn.
Sở Du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu hy vọng mỗi đêm nhạc sẽ chào đón khoảng 10.000 người nhờ sự kết hợp của hệ thống âm thanh, ánh sáng và hiệu ứng sân khấu.
Triển lãm quốc tế lần thứ 12 về thực phẩm, đồ uống, nhà hàng khách sạn, thiết bị làm bánh và cung.
Ứng dịch vụ Food and Hotel Việt Nam 2024 vừa diễn ra đã tạo cơ hội kết nối giao thương cho hơn 300 doanh nghiệp đến từ 27 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Cùng với ngành thực phẩm, du lịch quốc tế đã có những phục hồi mạnh mẽ trong năm 2022.
Do đó, triển lãm quốc tế về thực phẩm và khách sạn Food and Hotel năm 2024 được mở ra với mong muốn giới thiệu những công nghệ mới nhất về thực phẩm sạch an toàn có độ đạm thực vật cao.
Triển lãm năm nay quy tụ các nhà trưng bày đến từ hơn 27 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Thị trường dịch vụ ăn uống Việt Nam dự kiến đạt 22,72 tỷ đô la Mỹ vào năm 2024 và chạm mức 36,29 tỷ đô la Mỹ vào năm 2029.
Với mức tăng trưởng kép CAGR đạt 9,82% trong giai đoạn
Cùng với ngành thực phẩm, du lịch quốc tế cũng đã phục hồi mạnh mẽ trong năm 2023.
Số lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam đạt khoảng 12,6 triệu người trong năm 2023, tăng 3,4 lần so với năm 2022.
Vượt mục tiêu 8 triệu đặt ra trước đó, theo số liệu của Tổng cục Thống kê năm 2023.
Năm 2024, ngành du lịch Việt Nam tiếp tục đặt mục tiêu thu hút từ 17 đến 18 triệu du khách quốc tế.
Hướng đến tổng doanh thu khoảng 34,6 tỷ đô la Mỹ, theo Tổng cục Du lịch Việt Nam dự đoán năm.
2024. Triển lãm Food and Hotel Việt Nam đã đồng hành cùng lĩnh vực ẩm thực, đồ uống và nhà hàng khách sạn trong hơn một thập kỷ vừa qua.
Và đến với sự kiện quốc tế lần thứ 12 lần này, chúng tôi hân hạnh được chào đón hơn 300 gian hàng đến từ các quốc gia và vùng lãnh thổ.
Ngoài các doanh nghiệp trong nước, chúng tôi còn được chào đón 21 nhóm gian hàng quốc tế.
Ngoài không gian trưng bày, Food and Hotel Việt Nam 2024 còn tổ chức nhiều chương trình hấp dẫn.
Thu hút đông đảo thí sinh tham gia và khán giả cổ vũ như cuộc thi đầu bếp Việt Nam tài năng.
VNCC 2024, cuộc thi tranh tài pha chế VBC.
Hay cuộc thi thử mùi cà phê duy nhất tại Việt Nam VAC.
Bên cạnh đó, nhiều chương trình hội thảo với chủ đề cập nhật nhất về ngành.
Như xu hướng F&B bền vững và cơ hội gia tăng giá trị cho sản phẩm Việt Nam.
Do Informa Markets phối hợp cùng Trung tâm Nghiên cứu Kinh doanh và Hỗ trợ Doanh nghiệp.
Sẽ được tổ chức từ 13 h 30 đến 16 h 30 phút ngày 20 tháng 3.
Hay chương trình Salad Plate Business Breakfast với các phiên trình bày đến từ những chuyên gia hàng đầu.
Tại Global Data và Euromonitor về thị trường và thị.
Chúng tôi rất vui mừng là ngoài ra trong cái chương trình này cũng có sự quan tâm.
Tới một lực lượng trẻ chuyên nghiệp làm về ẩm thực mà đang phát triển rất là mạnh mẽ.
Và hùng hậu ở Việt Nam của chúng tôi.
Cơ hội lớn cho các doanh nghiệp Việt Nam để thay vì mình phải tốn kém rất là nhiều chi phí.
Để đi ra nước ngoài.
Thì Food and Hotel đã mang hội chợ đến và tạo cái cơ hội ngay tại chỗ, ít tốn kém hơn.
Nhưng hiệu quả chắc chắn là tốt hơn khi mà chúng ta đi ra thị trường của nước ngoài.
Bên cạnh các gian hàng doanh nghiệp, sự kiện còn chào đón gian hàng quốc tế đến từ Ba Lan, Brazil, Canada.
Cộng hòa Séc, Đài Loan Trung Quốc, Đan Mạch, Hà Lan, Ý, Mỹ, Nhật Bản, Thái Lan, Trung Quốc và Úc.
Với diện tích lên đến 11.500 m2, triển lãm năm 2024 đã thu hút hơn 17.500 khách tham quan chuyên ngành.